Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án để điều tra, làm rõ nhóm côn đồ mang hung khí đến nhà dân.
Truy sát, bắn bị thương một người dân, hủy hoại nhiều tài sản xảy ra vào hôm ngày 20 tháng 8 vừa qua.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 10 h 30 phút ngày 20 tháng 8.
Một nhóm thanh niên khoảng 20 người mang theo dao và mã tấu đến nhà anh Trịnh Ngọc Đỉnh.
Trú tại thôn Yên Khang, xã Quảng Yên, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa và yêu cầu gặp người có tên là Hùng.
Sau đó một nhóm người trong nhà anh Đỉnh đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm 20 người này.
Sau đó đã có tiếng súng nổ lên khiến anh Trịnh Ngọc Thành, em trai anh Đỉnh bị bắn trúng chân phải đi bệnh viện cấp cứu.
Một người hàng xóm của gia đình anh Đỉnh còn bị thương nhẹ do đạn trúng.
Lực lượng công an sau đó cũng đã tìm thấy nhiều viên đạn nhỏ vương vãi ở khắp nơi.
Nhiều tài sản của gia đình anh Đỉnh cũng bị hư hỏng.
Hiện công an huyện Quảng Sương đã quyết định khởi tố vụ án và đang truy xét các đối tượng.
Công an huyện Quảng Sương cũng đang xem xét để khởi tố một số hành vi khác có liên quan.